Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, cả nước đã xảy ra 14.845 vụ tai nạn giao thông, thiệt mạng là 6.674 người trong 10 tháng qua.
Đường bộ xảy ra 14.640 vụ tai nạn giao thông, làm 6.532 người thiệt mạng và 11.489 người bị thương.
Đường sắt xảy ra 126 vụ, làm chết 103 người, bị thương 55 người.
Đường thủy xảy ra 64 vụ, làm chết 35 người, bị thương 5 người.
So với 10 tháng đầu năm 2017, số vụ tai nạn giao thông giảm.
8,1%. Tính riêng trong tháng vừa qua, toàn quốc xảy ra 1.603 vụ tai nạn giao thông, làm chết 662 người và làm bị thương 1.230 người.